Tổng thống Ecuador Daniel Noboa đã ban bố tình trạng xung đột vũ trang trong nước trong bối cảnh bạo lực leo thang ở quốc gia Nam Mỹ này.
Trong khi đó, cảnh sát nước này cũng cho biết sẽ tiến hành điều tra vụ tấn công đài truyền hình ở Guayaquil theo hướng khủng bố.
Tổng thống Noboa cho biết ông đã ký xác lệnh hành pháp tuyên bố tình trạng xung đột vũ trang trong nước.
Xác lệnh chỉ thị các lực lượng vũ trang thực thi chiến dịch quân sự theo luật nhân đạo quốc tế nhằm triệt phá các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia hoạt động ở Ecuador.
Trước đó, Tổng thống Noboa cũng đã ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc trong 60 ngày sau khi bạo loạn nổ ra tại 6 nhà tù trên khắp nước này.
Trong ngày 9 tháng 1, một nhóm đối tượng vũ trang đã xông vào trường quay của một đài truyền hình địa phương ở thành phố Guayaquil.
Nổ súng và bắt giữ một số nhà báo bị bắt giữ làm con tin.
Vụ việc xảy ra khi đài truyền hình này đang thực hiện phát sóng trực tiếp.
Cảnh sát Ecuador đã phong tỏa hiện trường, bắt giữ 13 đối tượng, thu được nhiều súng, lựu đạn, vật liệu nổ và cho biết sẽ điều tra vụ việc theo hướng khủng bố.